Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gần bờ và cơn bão số 2, trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Kết hợp với rông lốc đã làm thiệt hại hàng trăm hectare lúa.
Thống kê số liệu thiệt hại tại các địa phương, gần 720 ha lúa hè thu cuối vụ bị ngã đổ.
Tỷ lệ thiệt hại nặng năng suất từ 10 đến 50%, hơn 1,6 nghìn hecta lúa thu đông mới gieo xạ cũng bị thiệt hại.
Ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương đang vận động nông dân tranh thủ thu hoạch sớm đối với diện tích lúa hẻ thu.
Tích cực chủ động bơm chống ngập úng, đồng thời tiến hành gieo xạ lại những diện tích bị thiệt hại nặng để kịp mùa vụ.